Viện Kiểm sát Nhân dân huyện Đắc Minh, tỉnh Đắk Nông vừa phê chuẩn lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Đối với tài xế Lê Văn Trung, chú tại thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
để điều tra về hành vi vi phạm quy định về giao thông đường bộ gây hậu quả nghiêm trọng.
Theo hồ sơ ban đầu vào trưa ngày 3 tháng 5 tại km 1810 trên đường Hồ Chí Minh.
Đoạn qua xã Đắc Gằn, huyện Đắc Minh, xe khách dường nằm của nhà xe Hồng Anh do tài xế Trung điều khiển.
Chở 45 người chạy theo hướng tỉnh Đắk Lắc đi thành phố Hồ Chí Minh.
Khi đến địa điểm trên, chiếc xe khách đã lấn làn vượt ẩu, tông vào xe máy do ông Đặng Văn Vĩ.
chú Buôn Ma Thuột điều khiển qua đường. Sau đó xe khách tiếp tục tông vào xe máy do ông Đỗ Văn Nghĩa.
Chú huyện Đắc Minh, tỉnh Đắk Nông điều khiển, chở theo chị Đỗ Thị Vinh, chú tỉnh Đồng Nai.
Đang lưu thông theo hướng ngược lại. Chưa dừng lại, xe khách theo quán tính tiếp tục tông sập.
Một phần ngôi nhà gỗ bên đường rồi mới dừng lại. Hậu quả làm ông Vĩ tử vong tại chỗ.
Ông Nghĩa tử vong tại bệnh viện và Vinh bị thương vẫn đang được điều trị tại bệnh viện.